Bệnh viện Bạch Mai vừa ghi nhận 2 ca tử vong do hoại tử xương hàm nặng trên nền đái tháo đường sau mắc COVID-19.
Trước khi nhập viện thì cả hai bệnh nhân đều bị đau hàm giống biểu hiện đau răng.
Một trong hai bệnh nhân đã phải nhổ răng.
Ngoài hai bệnh nhân tử vong thì bệnh viện còn đang điều trị cho một phụ nữ ngoài 70 tuổi.
Nữ bệnh nhân nhập viện với tình trạng viêm xoang hàm cấp trên.
Đáng chú ý, đây là bệnh nhân chưa ghi nhận nhiễm COVID-19 nhưng có tiền sử đái tháo đường không kiểm soát tốt.
Bệnh nhân cũng được xác định nhiều nấm Mucormycosis.
Sau khi phẫu thuật thì bệnh nhân đã được điều trị bằng kháng sinh, thuốc kháng nấm.
bệnh nhân đã được điều trị bằng kháng sinh thuốc kháng đấm

bệnh nhân đã được điều trị bằng kháng sinh thuốc kháng đấm
Người con mất cha.
Chẳng thể nào có thể diễn tả được.
Nhưng hy sinh vì sự bình yên của đất nước.
Là rất đỗi vinh quang.
Biến đau thương thành động lực.
Em Nguyễn Gia Huy.
Luôn cố gắng phấn đấu, rèn luyện.
Thực hiện lời hứa chăm sóc mẹ và em thay bố.
Em cảm thấy rất là tự hào.
Về cái sự dũng cảm của bố.
Không ngại xả thân.
Mang lại sự bình yên.
Cho mọi người.
Và em cũng sẽ cố gắng.
Rất là phải cố gắng.
Để mình cũng có thể.
Đi theo những cái bước chân.
Hào hùng của bố.
Thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Thượng sĩ Chử Văn Khánh.
Chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Ngắm nghía từng tấm ảnh.
Từng bằng khen của con.
Bố mẹ liệt sĩ Chử Văn Khánh.
Luôn coi đó như báu vật.
Treo từng món đồ lên bức tường cạnh bàn thờ anh.
Nếu như mẹ luôn khóc.
Khi nhớ về thượng sĩ Chử Văn Khánh.
Thì bố luôn tỏ ra mạnh mẽ.
Nhưng khi kể về những kỷ niệm của con.
Giọt nước mắt ông.
Vẫn không thể nào ngừng rơi.
Cộng xung phong.
Cậu viết giấy tình nguyện đi vào công an.
Thỉnh thoảng lại nhớ cậu lại xuống thăm.
Cứ chỗ nào là cậu lại chạy ra ôm mẹ.
Buổi hôm định mệnh.
Thì cũng như mình nghĩ là.
Nếu như vừa mới xảy ra hôm qua.
Thì mới nghe cuộc điện thoại bảo là.
Anh Khánh đi làm nhiệm vụ bị thương rất nặng.
Thế là gia đình mình.
Vội bắt taxi lên ngay bệnh viện.
Cậu không nói được lời nào, mình xa, cậu nắm tay, mình nắm tay cậu thôi, nắm tay con.
Lúc đó thật sự mình muốn ngất xỉu luôn. Những ngày tháng 7, thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.

Nối đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ sau này để noi gương cái sự hy.
thật sự là mình nhớ mất dịu luôn
Viên thanh niên cũng như cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
thống nhuận đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc
Và sẵn sàng ra quân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi Đảng và Nhà nước và nhân dân giao phó. Trong nhiều năm qua, dù không còn chiến tranh, nhưng năm nào cũng đều có những chiến sĩ công an phải đổ máu giữa thời bình. Nhiều người vợ, người mẹ, người con đã phải gạt nước mắt sống thay người ra đi.
nhiều đoàn công tác của bộ công an
Đã sẵn sàng đối mặt với thử thách hiểm nguy.
Thống đầy tự hào của lớp lớp thế hệ cán bộ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Phạm Văn Tuyến, sinh năm 1990, hộ khẩu thường.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương. Tất cả các đối

Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 2.